Tại thành phố Kon Tum, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Kon Tum đã long trọng tổ chức Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc lần thứ 10.
Nhiệm kỳ 2019-2024, chỉ đạo đại hội có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng có mặt trong đại hội là 276 đại biểu ưu tú, đại diện cho các tầng lớp nhân dân và trí thức trên địa bàn toàn tỉnh.
Phát biểu tại đại hội, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đánh giá cao những thành tích nổi bật trong công tác mặt trận của tỉnh Kon Tum trong nhiệm kỳ qua.
Đặc biệt là những đóng góp của đội ngũ cán bộ mặt trận các cấp trong tỉnh, để hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh khóa 10 đạt kết quả, hiệu quả và thiết thực hơn.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị mặt trận các cấp cần chủ động xây dựng các chương trình, kế hoạch và hệ thống giải pháp cụ thể để sớm khắc phục các tồn tại hạn chế và tập trung nghiên cứu đổi mới phương thức hoạt động.
Để thực hiện yêu cầu cán bộ mặt trận phải gần dân, sát dân, lắng nghe ý kiến của nhân dân, từ đó chủ động phản ánh với các cấp ủy Đảng và chính quyền giải quyết thấu đáo những tâm tư nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Đại hội đã hiệp thương bầu đồng chí Nguyễn Trung Hải làm Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Kon Tum khóa 10, nhiệm kỳ 2019-2024, đồng thời cử 6 đồng chí dự Đại hội đại biểu toàn quốc Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.